Theo các nguồn tin từ chính phủ và Bộ Quốc phòng Nhật Bản, Triều Tiên dường như lại vừa phóng hai tên lửa đạn đạo.
Và cả hai tên lửa này đều rơi bên ngoài vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Nhật Bản.
Theo lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản, hai vụ phóng diễn ra cách nhau khoảng 30 phút.
Hiện Tokyo chưa ghi nhận tác động nào từ các vụ phóng nói trên.
Trong khi đó, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho rằng Bình Nhưỡng có thể đã phóng nhiều tên lửa đạn đạo tầm ngắn từ tỉnh Bắc Hwanghae.
Vụ phóng trên diễn ra trong bối cảnh Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken ngày hôm qua đã tới Hàn Quốc.
Để tham dự một hội nghị theo lời mời của Tổng thống nước chủ nhà Yoon suk yeol.
Thời gian gần đây, tình hình bán đảo Triều Tiên trở nên căng thẳng do những hành động quân sự của các bên.
Triều Tiên hôm 15 tháng 3 đã tiến hành huấn luyện tác chiến trên không.
Ngay sau khi Mỹ và Hàn Quốc kết thúc cuộc tập trận chung thường niên Lá chắn tự do, bất chấp sự phản đối của Bình Nhưỡng.